Tính từ đầu năm đến nay, giá lợn hơi tại tỉnh Bạc Liêu rớt giá thê thảm liên tục từ 40.000 đồng giảm xuống còn 27.000 đồng, thời điểm thấp nhất là 24.000 đồng.
Cá biệt nhiều vùng nông thôn chỉ còn 18.000 đồng, khiến người dân trên địa bàn rơi vào hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và lao đao.
Hưởng ứng lời kêu gọi của chính phủ nhằm giải cứu đàn lợn cũng như góp phần giải quyết khó khăn cho các hộ nông dân nuôi lợn, giúp duy trì heo thịt cũng như lợn giống.
Ngày 25 tháng 6 năm 2017, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu phối hợp cùng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt và các đơn vị liên quan tổ chức lễ phát động chương trình giải cứu đàn lợn trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Ngay sau khi lễ phát động, ban tổ chức đã trực tiếp đến các hộ dân chăn nuôi trên địa bàn hai xã là Vĩnh Mỹ B và xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Để mua heo trợ giá, giết mổ đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, trao tặng thịt lợn cho các hộ gia đình khó khăn và các trung tâm xã hội.
Tỉnh Bạc Liêu hiện nay có tổng đàn lợn khoảng 240 con, giảm hơn 10 con so với năm 2000.
Ngành chăn nuôi tỉnh cũng khuyến cáo người dân thận trọng khi tái đàn bởi giá thịt lợn trên thị trường chưa có dấu hiệu phục hồi.
Trong khi giá con giống, thức ăn, chi phí đầu vào không giảm, đầu ra còn gặp nhiều khó khăn.